Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC04 Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ một đối tượng là con nghiện.
Đang có hành vi mua bán ma túy tại khu vực cầu sông Trai thuộc xóm 11 xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng Phạm Văn Hùng sinh năm 1970, trú tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương, đang điều khiển xe máy.
Chở hai bánh heroin, 2 kg ma túy đá đựng trong một bao tải thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Ban đầu Hùng khai nhận số ma túy trên được mua tại khu vực biên giới từ một người đàn ông có quốc tịch Lào với giá 300 triệu đồng.
Sau khi mua được hàng, Hùng đưa về cất giấu sau vườn nhà ở bản Tà Siêng, xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Trương, rồi tìm mối đưa đi tiêu thụ.
Được biết, đối tượng Phạm Văn Hùng là đối tượng nghiện ma túy lâu năm. Hiện vụ án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.